Thưa quý vị, mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ hai nhóm cầm hung khí hỗn chiến trên đường Cao Thắng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 10 tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 11 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, vào ngày 9 tháng 2 tại đường Cao Thắng, phường 12, nhóm của Trần Thanh Hải và nhóm của quán Red Light.
Đã dùng nhiều loại hung khí để đánh nhau gây náo loạn.
Nhận được tin báo, công an quận 10 đã huy động lực lượng có mặt tại hiện trường.
Đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Lực lượng công an sau đó đã tạm giữ lấy lời khai của những người có liên quan và thu giữ nhiều hung khí như mã tấu.
Đao kiếm tự chế, mũi ba chĩa và nhiều thanh kim loại với kích thước hình dạng khác nhau.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an quận 10 điều tra làm rõ.
Trong khi đó, tại Bình Phước vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an thành phố Đồng Xoài.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra làm rõ về vụ án mạng xảy ra tại ấp 4 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nạn nhân là anh Nông Văn Hoàn ở ấp 4 xã Tân Thành.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 20 h ngày 13 tháng 2, nghi ngờ anh Nông Văn Hoàn có quan hệ tình cảm với vợ của mình.
Là chị Nông Thị Thủy, trú tại phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Bế Văn Duẫn mang theo dao nhọn đi từ nhà mình đến phòng trọ của anh Hoàn để tìm anh Hoàn giải quyết mâu thuẫn.
Tại đây giữa Duẫn và anh Hoàn xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc giằng co, Duẫn rút dao từ trong người đâm nhiều lần vào người anh Hoàn khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước nhưng đã tử vong.
Sau khi gây án, Bế Văn Duẫn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường, 56 tuổi.
Trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do có liên quan đến vụ án đường dây mua bán.
Sản xuất buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Phan Lê Hoàng Anh cùng chú tại tp hcm đóng vai trò cầm đầu đã cùng hàng chục đồng phạm khác.
Thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả với tổng trị giá hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã nhanh chân.
Bỏ trốn, Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được phản ánh của người dân mà chủ yếu là các hộ kinh doanh.
Về việc họ đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Cùng với sự sơ hở mất cảnh giác của các bị hại, các đối tượng đã ra tay thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau.
Đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc.
Liên quan đến cán bộ tín dụng của ngân hàng.
Một số ngân hàng thì với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền.
Tỷ đồng.
Tiếp đó Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ.
Thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ.
Thì để mình khi mình ký vào đó mình mới mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền.
Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng để trả tiền.
Trực tiếp cho ngân hàng chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ.
Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ dẫn đến những thiệt hại không đáng có.
Làm từ từ.

Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam.
Vừa phối hợp với công an thành phố Tam Kỳ kiểm tra phát hiện 40 nam nữ thanh niên.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy trong cơ sở kinh doanh karaoke.
Rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke New 86.
Tại số 86 Tôn Đức Thắng, phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Trương Công Danh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra có 44 người gồm 33 nam và 11 nữ đang thuê phòng hát.
Karaoke tại 6 phòng thuộc cơ sở này.
Qua test nhanh phát hiện 40 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Kiểm tra tại các phòng, lực lượng chức năng thu giữ 6 đĩa xứ chứa ma túy dạng kentamin.
Và các dụng cụ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Tam Kỳ xử lý theo thẩm quyền.
Rủ nhau đi cướp giật tài sản, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Đoàn 41 tuổi.
Và Lý Thị Minh Kha, 29 tuổi, cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai tạm giữ hình sự để điều tra.
Trước đó, Đoàn rủ Kha đến địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch xem ai sơ hở.
Trong việc quản lý tài sản rồi ra tay cướp giật.
Tại đây, phát hiện chị Cầm Thị Ngọc, 18 tuổi, quê tỉnh Đắk Nông.
Đang cầm chiếc điện thoại di động.
Đoàn dừng xe rồi giật chiếc điện thoại của chị Ngọc.
Sau đó cùng Kha dồ ga tẩu thoát.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch.
Truy đuổi và bắt giữ cùng tăng vật.
Một vụ cướp giật tài sản khác cũng đã xảy ra tại khu phố Long Châu.
Thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Và với tinh thần kiên quyết tấn công trấn áp tội phạm đến cùng.
Chỉ trong vòng một tiếng đồng hồ sau khi vụ việc xảy ra.
Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đã bắt được đối tượng thực hiện cướp giật tài sản.
Và đây là chiến công xuất sắc của công an huyện Đồng Xuân ngay trong những ngày đầu năm mới.
Vào trưa ngày 5 tháng 2.
Cháu Nguyễn Võ Phước Hoàng sinh năm 2012 đang cầm điện thoại hiệu Samsung.
Chơi trước cổng nhà bà ngoại tại khu phố Long Châu, thị trấn La Hai, huyện Đồng Xuân.
Thì bị một thanh niên lạ mặt tiếp cận, bất ngờ giật chiếc điện thoại rồi tẩu thoát.
Tiếp nhận vụ việc, công an huyện Đồng Xuân đã phối hợp với lực lượng.
Bảo đảm an ninh trật tự cơ sở tiến hành điều tra truy xét nóng, lên danh sách các đối tượng nghi vấn.
Khi tôi tiếp nhận sự chỉ đạo của đồng chí Duy, Phó trưởng công an thị trấn.
Là trên địa bàn khu phố Long Châu xảy ra một vụ cướp giật điện thoại.
Tôi liền thông báo và triển khai tất cả lực lượng tổ bảo vệ dân phố Long Châu.
Tiến hành rà soát và khoanh vùng các đối tượng.
Thì xác minh đó chính xác là đối tượng ở trên địa bàn.
Và sau đó thì phối hợp với công an huyện và công an thị trấn truy bắt đối tượng thành công.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm đến cùng.
Chỉ trong vòng 1 tiếng đồng hồ, công an huyện Đồng Xuân đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ đối tượng gây ra vụ cướp giật tài sản trên là Nguyễn Minh Mẫn.
Sinh năm 2004, trú tại địa phương và thu hồi tài sản trả lại cho bị hại. Qua cái vụ việc vừa rồi thì chúng tôi thấy rằng là cái việc giúp đỡ của đồng chí bảo vệ dân phố rất có hiệu quả trong giúp cho công an huyện cái điều tra khám phá nhanh, bắt giữ được đối tượng cướp giật tài sản. Phải nói là đây là một cái hành vi nó đã rất lâu rồi, mình lần đây mới xuất hiện lại cái việc xảy ra trên địa bàn huyện.
Thì qua cái vụ việc này, tôi mong muốn rằng trong thời gian đến thì lực lượng công an huyện chúng tôi.
Tiếp tục nhận được sự ủng hộ giúp đỡ của chính quyền cơ sở, đặc biệt là của lực lượng bảo vệ dân phố.
Công an cơ sở, công an thôn bán chuyên trách và của nhân dân trong cái việc bảo đảm trật tự.
Ở cơ sở, góp phần giữ vững bình yên trên địa bàn.
Việc nhanh chóng truy bắt đối tượng gây ra vụ cướp giật giữa ban ngày của lực lượng công an huyện Đồng Xuân.
Tỉnh Phú Yên đã và đang góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, củng cố niềm tin của nhân dân.
Đồng thời tạo khí thế tấn công chấn áp mạnh tội phạm ngay trong những ngày đầu năm mới.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một nam thanh niên tử vong tại chỗ vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Tại nút giao thông đường dẫn cầu Tiên Sơn thuộc địa bàn phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, anh Trần Đức Quảng, chú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển xe máy đi trên cầu Tiên Sơn.
Hướng từ quận Hải Châu về quận Ngũ Hành Sơn.
Khi vừa qua khỏi cầu Tiên Sơn đến đoạn đường dẫn.
Chuẩn bị giao với ngã tư Ngũ Hành Sơn, Hồ Xuân Hương.
Thì xe máy đã bất ngờ va chạm vào giải phân cách ở giữa làn đường.
Cú đâm mạnh khiến anh Quảng bị hất văng ra xa tử vong tại chỗ.
Xe máy trượt dài và hư hỏng nặng, một phần giải phân cách bị biến dạng.
Nhận được tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn đã khẩn trương có mặt khám nghiệm hiện trường.
Và điều tiết giao thông ở tuyến đường dẫn nói trên.
Nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ đe dọa bắn hạ máy bay Vietnam Airlines.
Hôm 5 tháng 1, hành trình từ Narita, Nhật Bản về Hà Nội.
Cơ quan chức năng Nhật Bản đã xác định được nghi phạm là một người đàn ông Nhật Bản.
Đối tượng này theo dõi thông tin chuyến bay được đăng tải công khai trên mạng.
Và phát sinh hành động đe dọa an ninh an toàn.
Trong toàn bộ vụ việc, đối tượng thực hiện hành vi đe dọa một mình, không có đồng phạm.
Đáng chú ý, thông tin ban đầu ghi nhận được là người này có những biểu hiện.
Về vấn đề thần kinh không bình thường.
Việc đe dọa an ninh an toàn được xác định là có nhưng không gây nguy hiểm.
Hiện nay cơ quan chức năng Nhật Bản vẫn đang tiếp tục xác minh.
Làm rõ vụ việc và chưa có kết luận chính thức.
Trước đó, vào thời điểm đối tượng gọi điện đe dọa, chuyến bay đã khởi hành được khoảng 40 phút.
Và chuẩn bị bay qua vịnh Tokyo.
Ngay sau khi nhận được cuộc điện thoại đe dọa nói trên.
Chi nhánh Vietnam Airlines tại Nhật Bản đã báo cáo nhanh vụ việc về Vietnam Airlines.
Doanh nghiệp này sau đó báo cáo vụ việc cho nhà chức trách Nhật Bản.
Cục Hàng không Việt Nam và các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Đồng thời triệu tập cuộc họp của Ủy ban khẩn nguy và tiểu ban chỉ đạo phòng chống khủng bố của doanh nghiệp.
Chuyển sang một thông tin từ văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh.
Đơn vị vừa tạm giữ hình sự đối tượng Võ Thanh Kỳ, trú tại thị xã Trảng Bàng về hành vi giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Châu, 53 tuổi, trú cùng địa phương.
Và chiều qua, ông Châu tổ chức uống rượu với ba người bạn, trong đó có Kỳ.
Do mâu thuẫn, ông Châu lấy dép đánh vào người Kỳ.
Để trả thù, Kỳ đã lấy kéo đâm vào ngực nạn nhân gây tử vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ đến ngay hiện trường.
Tiến hành điều tra, bắt giữ đối tượng. Kỳ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự.
Và ra lệnh giữ người đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên có nickname Facebook Nhất Sinh.
Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên.
Cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình.
Lúc chuẩn bị nhau thì bọn em có một phóng lợn, một kiếm.
Nhật, một bình xịt cay với cả ba ton.
Gậy ba khúc với một típ sắt này hết. Em dùng típ sắt vụt vào đầu xe ạ.
Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được. Còn bây giờ thì em biết là mình sai.
Khi đến địa điểm hẹn gặp nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh.
Nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt.
Kiếm, mũ.
Bảo hiểm để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp. Em đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em đèo một bạn với cả thêm một xe nữa ba thì sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù. Đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy thì gặp ba xe xe ba sau thì bị xe ba sau cầm gậy tiếp sắt vụt và ngã lọng trọng ra và ngã ra thì là bỏ xe chạy, thì là có một anh sấp ba ở sau đấy thì là lấy xe đấy về. Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp.